Thuộc 18 tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ. Các chuyên gia đánh giá Facebook là kênh truyền thông hữu hiệu và có thể tiếp cận người dân một cách nhanh chóng nhất, giúp người dân chủ động cập nhật thông tin về cảnh báo, dự báo, chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Sau hội thảo này, Facebook sẽ tiếp tục hỗ trợ Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai có các lớp đào tạo, tập huấn hướng dẫn kỹ thuật cho cán bộ của Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho các vùng miền trong cả nước.
Trên thế giới, đây cũng là một trong những mạng xã hội lớn nhất và được sử dụng như một công cụ vô cùng hữu hiệu trong công tác phòng chống, ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai ở nhiều quốc gia.
Mới đây, Hội đồng đội Trung ương, Học viện Sáng tạo Công nghệ Techie và công ty Microsoft Việt Nam đã tổ chức vòng chung kết toàn quốc cuộc thi.
Em yêu khoa học, tài năng công nghệ nhí năm học 2018-2019 với chủ đề Thành phố thông minh dành cho học sinh từ 8 đến 15 tuổi.
Đang học tập tại các trường tiểu học và trung học cơ sở trên toàn quốc.
Sau 7 tháng phát động và triển khai, cuộc thi đã nhận được sự quan tâm, thu hút đông đảo các phụ huynh, giáo viên và các em học sinh tham gia.
Qua vòng sơ loại, ban giám khảo đã chấm và chọn ra được 71 sản phẩm tốt nhất với 242 thí sinh tham gia vòng chung kết toàn quốc.
Trong đó, bảng A, bảng học sinh tiểu học có 50 sản phẩm, bảng B, bảng học sinh trung học cơ sở có 21 sản phẩm.
Theo ban tổ chức, các thí sinh năm nay có nhiều ý tưởng mới, độc đáo.
Được triển khai lập trình thông minh, phù hợp với thực trạng xã hội hiện tại và có tính ứng dụng cao trong thực tế.
Kết quả chung cuộc, bảng A giải nhất thuộc về nhóm Smack Team, trường tiểu học Đại Mỗ, Hà Nội.
Bảng B giải nhất thuộc về nhóm Tomorrowland, trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, Hà Nội.
Gần đây, Samsung thành lập trung tâm nghiên cứu truyền thông hiện đại thuộc Samsung Research, tổ chức nghiên cứu và phát triển then chốt của công ty.
Trung tâm đặt tại phía nam Seoul, Hàn Quốc.
Gã khổng lồ công nghệ Hàn Quốc mở rộng quy mô bộ phận nghiên cứu viễn thông lên tầm trung tâm sau khi mạng 5G được triển khai.
Theo một quan chức, nhóm phụ trách chuẩn công nghệ viễn thông hiện tại đã được mở rộng để bắt tay vào nghiên cứu mạng 6G.
Cùng với mạng 6G, Samsung Research còn chịu trách nhiệm nghiên cứu trí tuệ nhân tạo và robot.
Lào Cai là một tỉnh miền núi phía Bắc với nhiều dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, Lào Cai lại là tỉnh thuộc top đầu trong việc phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin.
Vị trí thứ 7.
Có thể nói việc ứng dụng công nghệ thông tin đã thay đổi bộ mặt của toàn tỉnh.
Tỉnh Lào Cai quyết tâm ứng dụng công nghệ thông tin để xây dựng thành phố thông minh trong những lĩnh vực nòng cốt.
Trong đó, Lào Cai tập trung xây dựng du lịch thông minh, giáo dục thông minh và chính quyền điện tử.
Kết quả đánh giá xếp hạng mức độ ứng dụng công nghệ thông tin phát triển chính phủ điện tử Việt Nam 2017 do Bộ Thông tin và Truyền thông công bố.
Tỉnh Lào Cai đứng ở vị trí.
Thứ sáu về chỉ số đánh giá tổng thể mức độ ứng dụng công nghệ thông tin, phát triển chính phủ điện tử trong 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong đó, các chỉ số thành phần của Lào Cai bao gồm hạ tầng kỹ thuật công nghệ thông tin, hạ tầng nhân lực công nghệ thông tin và chỉ số ứng dụng công nghệ thông tin đều đạt điểm số khá cao.
Để có được kết quả cao trong bảng xếp hạng ICT Index.
Thời gian qua, Lào Cai đã đẩy mạnh việc thực hiện kết nối liên thông hệ thống quản lý văn bản với Văn phòng Chính phủ và các sở ban ngành.
Ubnd các huyện, thành phố, Ubnd cấp xã, đồng thời đã triển khai hệ thống một cửa liên thông điện tử cho 100% sở ban ngành.
Và toàn bộ các ủy ban nhân dân huyện, thành phố, ủy ban nhân dân cấp xã.
Hệ thống được kết nối và công khai tiến độ giải quyết hồ sơ thủ tục hành chính trên cổng thông tin điện tử chính phủ.
Năm 2017, Lào Cai là tỉnh đầu tiên triển khai việc thuê dịch vụ công nghệ thông tin, đồng bộ ba phần mềm chính quyền điện tử dùng chung.
Liên thông trên cả ba cấp tỉnh, huyện, xã và kết nối với chính phủ. Đó là hệ thống cổng thông tin điện tử của tỉnh VN Portal.
Phần mềm văn bản điều hành có tích hợp chữ ký số VNPT iOffice, hệ thống dịch vụ công trực tuyến tích hợp một cửa điện tử có kết nối với hệ thống quản lý VNPT iGate.
Qua đó giúp nâng cao hiệu quả chỉ đạo, điều hành, thúc đẩy cải cách hành chính trên địa bàn tỉnh.
Năm 2017 thì chúng tôi đã thuê tập đoàn VNPT Việt Nam ba cái phần mềm chính quyền điện tử trên địa bàn tỉnh và triển khai cho đồng loạt.
Ví dụ như đối với cổng thông tin điện tử, chúng tôi triển khai một cổng chính của tỉnh.
Ủy ban dân tỉnh và 45 cái cổng thành viên cho các sở ngành địa phương cấp huyện.
Thứ hai là cái phần mềm quản lý văn bản điều hành thì chúng tôi triển khai đến nay cũng là tất cả các cơ quan.
Đến tất cả các cơ quan cấp tỉnh và các đơn vị trực thuộc.
Thế rồi thì Ủy ban dân cấp huyện và 164 xã phường thì đều chúng tôi triển khai.
Cụ thể là 2014, tỉnh Lào Cai cũng đã ký cái thỏa thuận hợp tác giữa Lào Cai và VNPT trong giai đoạn.
Và nhiều nội dung.
Đã triển khai và hiện nay đang phát huy cái tác dụng, những hiệu quả đắc lực trong cái việc cái công cụ.
Trong ứng dụng trong việc chỉ đạo điều hành của tỉnh, ví dụ như là cổng thông tin điện tử của tỉnh Lào Cai.
Này có bình quân là 30.000 lượt truy cập trong ngày, nó khoảng 10, tương đương khoảng 10 triệu lượt trên năm.
Thứ hai nữa là cái dịch vụ công trực tuyến cũng đã triển khai tất cả các huyện, các cái xã.
Thứ ba là hệ thống họp.
Meeting, gọi là e-meeting, và hiện nay tất cả các huyện cũng đã họp trực tuyến huyện với các xã.
Rất là hiệu quả và giảm được cái chi phí cả về con người cũng như là chi phí vận hành.
Về du lịch thông minh, với mong muốn ngày càng thu hút thêm nhiều khách du lịch đến Lào Cai.
Cũng như gia tăng thêm nhiều tiện ích cho du khách, người dân và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Thông qua việc ứng dụng công nghệ thông tin trong phát triển du lịch.
Trong thời gian qua, VNPT Lào Cai đã phối hợp chặt chẽ và triển khai tích cực giải pháp du lịch thông minh cho tỉnh Lào Cai. Với tỉnh Lào Cai thì đang chịu một cái áp lực, đó là cái lượng khách từ khi có đường cao tốc ấy, thì cái lượng khách đến Lào Cai ngày càng tăng lên và.
Xác định là phải xây dựng du lịch thông minh và chúng tôi đã tìm hiểu rất nhiều những tập đoàn.
Thông tin để xây dựng du lịch thông minh cho tỉnh nhà. Trước kia chúng ta làm du lịch là.
Chúng ta tự làm, tự xây dựng sản phẩm, tự xây dựng khách sạn, tự xây dựng tour du lịch và bán cho khách hàng.
Chưa biết rằng là khách hàng có thực sự muốn cái đấy không, hay là muốn nó điều chỉnh, hay là có nhu cầu gì không.
Đấy là những sản phẩm mang tính chất là cố định.
Du lịch thông minh là không đi theo con đường đấy.
Du lịch thông minh là tiếp cận khách hàng trước, tìm hiểu xem là khách hàng muốn gì, muốn biết về Lào Cai.
Ngay và luôn bây giờ là.
Đến Lào Cai như thế nào, đi Lào Cai thì đi chơi ở đâu, ăn cái gì ngon, chơi cái gì vui, xem cái gì hay, mua sắm quà gì tuyệt vời về cho gia đình chẳng hạn.
Thì du lịch thông minh làm cái nhiệm vụ tìm hiểu cái nhu cầu thị trường, nhu cầu khách hàng như vậy.
Huyện Sapa, điểm đến du lịch thu hút được nhiều khách du lịch trong và ngoài nước ở khu vực phía Bắc.
Cũng là một trong những huyện đầu tiên triển khai những ứng dụng du lịch thông minh trên địa bàn tỉnh.
Bộ sản phẩm du lịch thông minh gồm một ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Một website với tên miền https://laocaitourism.vn và một bộ công cụ quản lý dành cho Sở Văn hóa.
Chính quyền địa phương, dành cho thuế, dành cho việc thống kê dữ liệu khách hàng.
Khách du lịch hoàn toàn có thể tìm hiểu được tất cả những thông tin từ điểm đến, khách sạn, nhà hàng.
Địa điểm ăn uống, các chương trình vui chơi giải trí, các chương trình khuyến mãi, tính năng đặt dịch vụ.
Phòng, tour trực tuyến cho người dùng và phù hợp với nhu cầu cá nhân.
Tất cả những thông tin được chia sẻ hoàn toàn miễn phí và chính thống.
Qua đó giúp cho du khách tiếp cận và nắm bắt thông tin nhanh chóng, tiết kiệm thời gian, chi phí du lịch.
Bên cạnh đó, với du lịch thông minh, các doanh nghiệp sẽ tạo được liên kết chuỗi sản phẩm du lịch hoàn chỉnh.
Mở rộng cơ hội quảng bá, tăng hiệu quả quản lý cho các cơ quan quản lý, nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch.
Giải quyết được các vấn đề du lịch do du khách phản ánh khiếu nại, góp phần nâng cao chất lượng du lịch.
Hướng tới thúc đẩy và phát triển du lịch trên địa bàn tỉnh, đồng thời tạo ra tính kết nối, tăng tính tương tác giữa cơ quan quản lý, doanh nghiệp và du khách.
Du lịch thông minh là dựa trên nền tảng là khách hàng, doanh nghiệp, các cái đối tác của du lịch thông minh sẽ xây dựng.
Có nghĩa là chúng tôi đã xây dựng nên một cái cấu trúc nó đủ thông minh để có thể là tạo cái cơ hội kinh doanh.
Tạo cơ hội giới thiệu sản phẩm dịch vụ của tất cả các tổ chức cá nhân trên cái nền tảng công nghệ đấy.
Khi bạn tham gia vào du lịch thông minh của Lào Cai thì bạn được cung cấp tài khoản.
Bạn được mở một cái website riêng trên cái laocailong.vn.
Bạn tải cái App Store, bạn được có một kênh bán hàng riêng trên App Store để bạn tự giới thiệu sản phẩm của mình.
Lúc đấy Lào Cai chỉ làm việc là quản lý cái sản phẩm, quản lý chất liệu, quản lý cái nội dung thông tin bạn đưa ra.
Nếu bạn thông tin của bạn tốt, khách hàng đánh giá cao thì cái booking dành cho bạn sẽ rất là lớn.
Tỉnh Lào Cai triển khai đề án thí điểm phát triển đô thị.
Thông minh giai đoạn 2018-2025, trong đó giáo dục là lĩnh vực được ưu tiên lựa chọn.
Và việc ứng dụng công nghệ thông tin vào quản lý, dạy và học là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Của ngành giáo dục Lào Cai trong thời gian tới.
Chính vì vậy, những năm gần đây, Lào Cai luôn quan tâm đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Và hạ tầng kỹ thuật công nghệ thông tin hiện đại, đồng bộ từ cấp tỉnh đến cơ sở.
Trong đó chú trọng đầu tư cơ sở vật chất, thiết bị dạy học, máy tính cho các cơ sở đào tạo.
Việc ứng dụng các phần mềm giáo dục trong nhà trường cũng được tỉnh quan tâm đầu tư, hỗ trợ.
Trường Trung học cơ sở Kim Đồng, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai bắt đầu ứng dụng phần mềm VnEdu.
Từ năm học 2014-2015 đến nay, với các tính năng như quản lý nhà trường.
Cho phép nhà trường quản lý tài khoản giáo viên, hồ sơ học sinh, quá trình rèn luyện và học tập của học sinh.
Quản lý thi cho phép các trường tổ chức và quản lý các kỳ thi diễn ra trong các năm học.
Đồng thời thực hiện các kỳ thi online, phần mềm như một công cụ cầu nối giữa nhà trường, giáo viên, học sinh và cả phụ huynh. Việc ứng dụng phần mềm VnEdu hiện nay của nhà trường rất là thuận lợi.
Giáo viên thì đã được nhà trường cung cấp cho một cái account mật khẩu riêng để truy cập tình hình học tập của lớp và nhập các thông tin của học sinh. Việc ứng dụng phần mềm không chỉ phục vụ các nghiệp vụ trong nhà trường.
Mà còn giúp gắn kết các thành viên trong trường.
Tạo mối kết nối chặt chẽ giữa gia đình với nhà trường.
Giải pháp sổ liên lạc điện tử giúp thông tin mà trường gửi đến phụ huynh được nhanh chóng, kịp thời.
Qua đó giúp chất lượng giáo dục toàn diện của trường học ngày càng được nâng cao.
Chức năng chính nhà trường hay sử dụng nhất.
Đó là thứ nhất là về tình hình sĩ số của lớp.
Rồi danh sách lớp này, tình hình về các môn của các cháu học.
Sau đó đến tình hình là chúng ta có thể trao đổi về.
Liên lạc thường xuyên đến phụ huynh và rất là nhanh chóng, thường xuyên.
Và đến ứng dụng của giáo viên thì chúng ta có thể cập nhật điểm và phụ huynh cũng.
Qua đó là phụ huynh cũng có thể là thao tác được vào và xem luôn điểm trực tiếp hàng ngày của các con.
Ví dụ như là các con có những điểm miệng hay là điểm thường xuyên nào đấy.
Thì phụ huynh khi nhập trên phần mềm thì phụ huynh ở nhà có thể là xem trực tiếp.
Phụ huynh cũng có một cái account nên là có thể xem trực tiếp là điểm của các con luôn.
Nên là việc trao đổi rất là thuận lợi.
Thì phụ huynh nắm được những cái về những cái tình hình học tập của trên lớp của các con.
Hoặc là những ngày nghỉ hoặc là các con đi đâu chẳng hạn thì phụ huynh có thể nắm được luôn trực tiếp.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin, đặc biệt là việc tận dụng tốt công nghệ.
Môi trường internet vào quản lý và dạy học mà Lào Cai đang thực hiện.
góp phần triển khai thành công đề án thí điểm phát triển đô thị thông minh trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.